Việc làm này đã và đang nhận được sự đồng tình cao của cán bộ đảng viên và nhân dân trên địa bàn.
Những phản ánh ý kiến của nhân dân đối với cán bộ công chức vượt thẩm quyền thì người dân sẽ báo cáo cho ai và người tiếp nhận sẽ trả lời và kiến nghị ở đâu?
Thế còn đối với những trường hợp những kiến nghị về cái sinh hoạt đời thường trong nhân dân, những cái mà phản ánh của nhân dân.
Thì trong phạm vi quyền hạn của ban công tác mặt trận thì chúng tôi báo cáo với cấp ủy và chúng tôi trực tiếp là xử lý.
Là xuống cơ sở để giải quyết những cái kiến nghị của nhân dân.
Cho nên có thể nói rằng là hiện nay thì nhân dân là rất tin tưởng vào cái công tác trực tiếp dân của chúng tôi.
Khu phố 4, phường Tây Thạnh là một trong những đơn vị tiêu biểu của thành phố Hồ Chí Minh triển khai quy chế Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giám sát cán bộ, công chức, đảng viên ở khu dân cư.
Thực hiện quyết định số 217 và quyết định số 218 của Bộ Chính trị khóa 11 về quy chế giám sát phản biện xã hội.
Và tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội.
Ban công tác Mặt trận Tổ quốc phường 4 đã gắn việc thông tin tuyên truyền đến mọi người, mọi nhà với nắm bắt, phản ánh và định hướng tình hình dư luận nhân dân.
Từng bước phát huy hiệu quả giám sát dựa vào nhân dân, sử dụng phương pháp lấy xây làm chính để vận động, giải thích, thuyết phục.
Chấn chỉnh kịp thời các trường hợp sai sót của cán bộ, công chức, đảng viên, xoay quanh các vấn đề sinh hoạt tự quản tại cộng đồng.
Việc đóng góp các nguồn vận động trong dân, việc chấp hành các quy định tại địa phương, không để phát sinh mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Và giám sát cán bộ công chức nhân viên khu dân cư thì như vậy là gì?
Cụ thể là theo cái tinh thần nói giờ là phải giám sát việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Trong cái thời gian tới thì cái ban thường trực mặt trận phường sẽ hướng dẫn chính khu phố của mình.
Sẽ xóa sâu vào nội dung của chuyên đề, tức là giám sát 27 cái biểu hiện suy thoái của cán bộ công chức đảng viên.
Công tác giám sát cán bộ, công chức, đảng viên ở khu dân cư được hệ thống Mặt trận Tổ quốc thành phố thực hiện từ năm
Căn cứ trên nghị quyết liên tịch số 05/2006 của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và để thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Thành ủy thành phố cũng ban hành chỉ thị.
Số 19 CT/TU về việc tiếp tục thực hiện quy chế Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giám sát cán bộ, công chức, đảng viên ở khu dân cư.
Với tinh thần xây dựng, thông qua Mặt trận Tổ quốc, nhân dân chân thành góp ý với nhiều cán bộ, công chức, đảng viên về thái độ giao tiếp.
Việc tham gia sinh hoạt và chấp hành các quy định tại địa phương được tốt hơn.
Tiếp tục tăng cường hơn nữa công tác giáo dục tuyên truyền để cho người dân biết được cái quyền của người ta trên địa bàn dân cư.
Cái thứ hai nữa là đối với đội ngũ cán bộ của hệ thống mặt trận chúng tôi cũng cần quán triệt triển khai sâu hơn cái nhiệm vụ này để anh em biết.
Và trong cái quá trình nhận xét cán bộ nơi cư trú hàng năm đó thì cũng có phối hợp giữa cấp ủy của các chi bộ khu phố, ấp đối với là cán bộ đảng viên.
Thì cũng có lấy ý kiến của bên các đồng chí ở ban mặt trận khu phố.
Chính cái việc phối hợp này thì nó tạo điều kiện cho cái việc là mình lấy ý kiến đối với đảng viên, đối với người dân.
Đối với lại cán bộ công chức trên địa bàn, đối với người qua cái giám sát của người dân.
Thì nó đảm bảo được cái việc dân chủ, công khai và minh bạch.
Và đặc biệt là cán bộ công chức cũng thấy được cái trách nhiệm của mình ở nơi cư trú mà càng ngày càng hoàn thiện mình cho nó tốt hơn.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng chỉ rõ những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thực tế tại thành phố Hồ Chí Minh đã cho thấy.
Nghị quyết quan trọng này là chỗ dựa vững chắc để người dân tự tin hơn trong việc giám sát cán bộ, công chức, đảng viên.
Ngoài việc không ngừng tu dưỡng rèn luyện, từng cán bộ công chức đảng viên cần phải nhận thức rõ hơn về việc chịu sự giám sát của nhân dân.
Thông qua Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội ở địa phương.